Nay tại Hà Nội, Bộ Tư pháp phối hợp với Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia Tư tưởng Hồ Chí Minh về nhà nước và pháp luật.
Giá trị và thực tiễn vận dụng ở Việt Nam.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Và Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu tham dự hội thảo.
Cốt lõi trong tư tưởng Hồ Chí Minh về nhà nước và pháp luật là các quan điểm triết lý chính trị.
Đạo đức và pháp lý về một nhà nước thực sự của nhân dân, do nhân dân và vì nhân dân.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng với hệ thống pháp luật hiệu lực hiệu quả.
Người cũng để lại những quan điểm chỉ dẫn rất cụ thể về phòng chống tham ô, lãng phí và quan liêu.
Có thể nói đây là những tư tưởng ở tầm nguyên lý.
Chi phối việc xây dựng, thiết kế.
Bộ máy nhà nước và hệ thống pháp luật của Việt Nam.
Các đại biểu tham dự hội thảo đề nghị tiếp tục học tập.
Nghiên cứu tư tưởng Hồ Chí Minh về nhà nước và pháp luật.
Rút ra những bài học kinh nghiệm cho công tác xây dựng.
Hoàn thiện bộ máy nhà nước và hệ thống pháp luật trong điều kiện, bối cảnh mới của nước ta.